Hai tháp chuông lớn nhất thế giới, một trong những di tích lịch sử thu hút tại Bồ Đào Nha.
Đã đổ những tiếng chuông đầu tiên sau hơn 20 năm yên ắng.
Sau 20 năm yên lặng, 98 chiếc chuông của hai tháp chuông lớn nhất thế giới đặt tại Bồ Đào Nha đã chính thức được rung lên.
Những chiếc chuông tại lâu đài Mafra này đã yên lặng suốt 20 năm và thêm một năm rưỡi sửa chữa.
Đây là một tổ hợp gồm 119 chiếc chuông trong hai tháp.
Nó bao gồm các chuông hành lễ, đồng hồ với cân nặng lên tới 300 tấn.
Lâu đài Mafra được xây dựng vào thế kỷ thứ 18, được biết đến với tên gọi Mana Animo và vị vua mặt trời Bồ Đào Nha.
Đây là tháp chuông lớn nhất và cổ nhất trên thế giới, không chỉ tính về quy mô tháp chuông mà còn tính đến số lượng các chuông.
Những chiếc đồng hồ và hệ thống điều khiển đồng bộ. Đây là một tháp chuông có 102.
Tháp chuông lớn nhất thế giới này được UNESCO vinh danh.
Là di sản thế giới vào năm 2019.